Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nêu rõ. Cùng với đó, Phó Thủ tướng nhấn mạnh các địa phương cần chủ động kết nối để giúp người dân quay lại làm việc bằng cách hỗ trợ đưa đón, chủ động cung cấp thông tin hoặc tiêm vaccine cho người lao động.
Phó Thủ tướng cũng cho biết nhiều lãnh đạo tỉnh không ngại bỏ chi phí ra đưa người lao động quay trở lại.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội xem xét phối hợp với các địa phương có gói hỗ trợ cho người lao động quay lại làm việc và với người nhà đi theo. Như vậy, người lao động mới có thể yên tâm làm việc.
Về lâu dài, ông nhấn mạnh phải có chương trình xây dựng nhà ở cho công nhân, từng bước cơ cấu lại sản xuất và lao động, từ bỏ dần lao động giá rẻ để đi vào chuỗi có giá trị gia tăng cao hơn.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết, trên cơ sở diễn biến tình hình dịch bệnh, Hà Nội sẽ tiếp tục có những điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch, các biện pháp cách ly đảm bảo thực hiện đúng các quy định tại nghị quyết.
Tại phiên chất vấn của Quốc hội ngày 10 tháng 11, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà trao đổi về công tác cách ly F1 của Hà Nội.
Theo bà Hà, hiện tại Nghị quyết 28, quyết định 4800 và các văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế phụ thuộc vào diễn biến tình hình dịch bệnh, năng lực y tế, năng lực triển khai các khu cách ly tập trung, xem xét các điều kiện cách ly tại nhà.
Từng địa phương sẽ chủ động đưa ra các giải pháp phù hợp về công tác phòng chống dịch bệnh với mục đích là đảm bảo an toàn sức khỏe tốt nhất cho người dân và phòng chống sự lây lan dịch bệnh trong.
Hà Nội luôn thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo của Chính phủ, của Bộ Y tế về việc thực hiện công tác phòng chống dịch, đặc biệt là công tác cách ly, điều tra truy vết, quản lý người đi từ vùng có dịch trở về và quản lý cách ly F1, bà Hà nói.
Theo bà Hà, trong mấy ngày gần đây, Hà Nội liên tục phát sinh những ca F0 trong cộng đồng, không rõ nguồn lây. Đặc biệt trong ngày 9 tháng 11, thành phố ghi nhận tới 222 ca bệnh, trong đó có 105 ca ngoài cộng đồng.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Dự báo tình hình dịch bệnh của Hà Nội sẽ diễn biến rất phức tạp và khó lường. Trên cơ sở diễn biến tình hình dịch bệnh.
Hà Nội sẽ tiếp tục có những điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch, các biện pháp cách ly đảm bảo vừa thực hiện đúng các quy định tại Nghị quyết 128, vừa thực hiện thích ứng linh hoạt và tình hình cụ thể của địa phương.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19, dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động, trong đó có 20 trạm y tế đã được đặt tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thời gian qua, nhiều trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố đã được kích hoạt và tổ chức diễn tập với các tình huống giả định khi xuất hiện các chùm ca COVID-19 trong khu dân cư.
Với các tình huống giả định được đặt ra, các buổi diễn tập diễn ra rất thành công, đáp ứng được yêu cầu về quản lý, theo dõi và chăm sóc người nhiễm COVID-19, đáp ứng khi công nhân có triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19.
Phản ứng khi người dân mắc virus SARS-CoV-2 có diễn biến nặng cần xử lý kịp thời, khám chữa bệnh thông thường cho người dân.
Theo đánh giá, các trạm y tế lưu động tại nhiều quận huyện đã đảm bảo đầy đủ về nguồn nhân lực, cơ sở vật chất, trang bị đầy đủ các bình oxy, thuốc theo danh mục, tất cả đều đáp ứng đúng yêu cầu.
Tiếp tục những thông tin về COVID-19 tại Hà Nội.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo các sở Giao thông vận tải, Y tế, Thông tin và Truyền thông, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội.
Khi vận hành, chạy tàu, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội đã áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên, do số lượng hành khách lớn, ngày 6 tháng 11 năm 2021 chạy 109 chuyến tàu với 25.680 người đi.
Ngày 7 tháng 11 năm 2021 chạy 141 chuyến tàu với 54.121 người đi, nên có nguy cơ gây mất an toàn, không đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch tại một số thời điểm.
Để tiếp tục tạo điều kiện cho nhân dân tham gia sử dụng dịch vụ vận tải hành khách công cộng mới, đồng thời đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Hà Nội tổ chức vận tải hành khách công cộng bằng đường sắt đô thị số 2A.
Cát Linh Hà Đông tập trung thực hiện, hướng dẫn hành khách vào khu vực nhà ga, mua vé, chờ tàu, giãn cách trên tàu, xuống tàu, kiểm soát chặt chẽ việc khai báo y tế tại các nhà ga.
Có phương án xử lý tình huống khi phát hiện nhân viên, hành khách có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, mất vị giác, đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong vận tải hành khách công cộng.
Yêu cầu đối với hành khách đi tàu, thực hiện nghiêm quy định 5K, đảm bảo khoảng cách khi xếp hàng, mua vé, chờ vào ga, chờ tàu và lên tàu, khai báo y tế trên website tờ khai y tế.vn hoặc ứng dụng khai báo PC Covid trước khi lên tàu, trên tàu, quét mã QR tại nhà ga.

Thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.